Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã thưởng nóng và động viên ban chuyên án phá án thành công vụ án cướp tài sản và bắt cóc tống tiền xảy ra vào ngày 6 tháng 5 tại xã Vinh Thanh, huyện Phú Vang.
Theo hồ sơ vụ án, vào rạng sáng ngày 7 tháng 5 năm 2017, ông Nguyễn Thanh Phong, giám đốc công ty May Thanh Phong, địa chỉ tại thôn 3, xã Vinh Thanh, huyện Phú Vang.
Bị đối tượng Phan Bá Hải sinh năm 1995, quê quán ở huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định, dùng dao khống chế, cướp 6 triệu đồng tiền mặt và một điện thoại di động trị giá gần 20 triệu đồng.
Rồi đưa ông Phong đến nhiều cây ATM rút số tiền là 110.500.000 đồng.
Đối tượng tiếp tục điều khiển xe ô tô chở ông Phong đi theo quốc lộ 49 từ thành phố Huế về xã Vinh Thanh để tống tiền.
Sau gần một tháng tích cực truy xét, công an huyện Phú Vang đã phát hiện và bắt giữ Hải khi đối tượng.
Đang lẩn trốn tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.